điện hệ với cơ quan công an để phối hợp điều tra làm rõ
quý vị vừa theo dõi tin nhanh hai mươi h của chúng tôi
5A hướng đi Hà Nội Hải Dương. Công an huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Đăng Độ, 20 tuổi, ở xã Việt Thống về hành vi cướp giật tài sản. Cơ quan công an làm rõ vào khoảng thời gian từ 19 giờ đến 20 giờ hàng ngày, Độ đi xe máy không biển kiểm soát lang thang trên các trục đường thuộc khu công nghiệp Quế Võ 1 và các địa bàn giáp ranh với khu công nghiệp. Khi thấy có người đi bộ một mình, tay cầm điện thoại, Độ điều khiển xe áp sát, cướp giật điện thoại rồi bỏ chạy. Nguyễn Đăng Độ đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vẫn đang trong thời gian thử thách thì lại tiếp tục phạm tội. Công an huyện Quế Võ thông báo ai là bị hại trong các vụ cướp giật tài sản trên liên hệ với cơ quan công an để phối hợp điều tra làm rõ. Quý vị vừa theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi. Mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.